Thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước, tại các trại giam đều có những nhà trẻ nuôi dưỡng các em nhỏ buộc phải cùng theo mẹ, những phạm nhân đang thụ án vào trại giam.
Ở những nhà trẻ này, các em được hưởng tất cả những chính sách như tại những nhà trẻ bình thường khác.
Và hơn thế nữa, cũng tại nơi đây, các em cũng chính là những niềm hy vọng được gieo mầm để những phạm nhân có thêm động lực nhanh chóng cải tạo, trở về với đời thường.
Trại giam Phú Sơn 4, một trong những trại giam có quy mô lớn nhất cả nước.
Với đặc trưng là có tới gần 1.000 phạm nhân nữ nên trại giam Phu Sơn 4 còn nuôi dạy nhiều em nhỏ theo mẹ đang thụ án.
Đa số các em đều trong độ tuổi từ 20 tháng đến 30 tháng.
Trong lúc mẹ các em buộc phải mặc áo tù, lao động và cải tạo, thì ở đây các em được tổ chức trông nuôi, dạy dỗ và trong những dịp lễ Tết còn được tặng quà.
Chúng tôi công tác ở trong đây được ban lãnh đạo đơn vị giao nhiệm vụ là chăm sóc, giáo dục các cháu con em phạm nhân ở trại số 2.
Công việc hàng ngày thì chúng tôi đón nhận trẻ, chăm sóc và giáo dục các cháu như trẻ em bên ngoài bình thường thôi.
Trại giam Phú Sơn 4, ngoài việc giáo dục, cải tạo phạm nhân thì một trong những ưu tiên của trại đó là việc chăm sóc giáo dục các cháu là con cái của họ.
Bởi cán bộ chiến sĩ của trại hiểu rằng cho dù bố mẹ chúng phạm tội.
Nhưng những đứa trẻ kia là những trang.
Trắng rất cần được nuôi dưỡng chăm sóc.
Không những thế, so với nhiều trẻ em khác thì các cháu đã rất thiệt thòi.
Nên mọi người đều cố gắng bù đắp phần thiếu hụt để tương lai của những đứa trẻ này trở thành một công dân có ích cho xã hội.
Tránh xa khỏi những lỗi lầm mà cha mẹ chúng đã mắc phải.
Mình cũng là một người mẹ thì mình cũng đồng cảm với các chị phạm nhân đang cải tạo trong trại.
Và mình cũng thấy thương các bé nhiều hơn.
Chính từ những sự đồng cảm như thế.

Tại vì không, thứ nhất là các cháu không được cái điều kiện đầy đủ như bên ngoài.
Là mình có cái sự quan tâm nó hơn rất nhiều.
Trại giam Phú Xuân 4 quản lý trên 5 phạm nhân ở 6 phân trại và một trung tâm dạy nghề.
Với trên 900 cán bộ chiến sĩ đang làm công tác quản lý.
từ năm hai nghìn mười sáu cho đến nay trại giam phu xuân bốn đã được tạo ra một trại giam phân trại
Cho đến nay, trại giam đã tổ chức xét giảm cho hàng chục nghìn lượt phạm nhân.
Trong đó chiếm đến một nửa là các phạm nhân hết thời hạn hình phạt tù.
Còn lại là những phạm nhân được đặc xá trở về với gia đình và cộng đồng.
Trong quá trình cải tạo, trại giam cũng đã quản lý, giáo dục, cảm hóa phạm nhân.
Bằng những việc làm cụ thể như mở các lớp dạy nghề điện, sửa chữa ô tô.
Chế biến thực phẩm, chăn nuôi gia súc, tổ chức các hoạt động văn hóa thể dục thể thao.
Với những phạm nhân nữ khi có con nhỏ đi kèm, đi cùng với phạm nhân vào trong trại giam.
Thì cái vấn đề về đảm bảo về đời sống, các chế độ chính sách dành cho con phạm nhân.
Chúng tôi luôn luôn đảm bảo đúng theo quy định pháp luật.
Hai nữa vào dịp Tết thì Nguyên đán hay là những ngày mùng 1 tháng 6, Tết thiếu nhi cho các cháu.
Chúng tôi cùng với hội đồng cán bộ cũng như là ban lãnh đạo cũng đã luôn luôn quan tâm.
Và có những phần quà dành cho các cháu.
Và cái chế độ của các cháu ở ngày Tết cũng được tăng thêm một chút.
Để làm sao mà đảm bảo về cái đời sống cho phạm nhân.
Cũng như là các con phạm nhân trong quá trình phạm nhân chấp hành án tù.
Để phạm nhân yên tâm tư tưởng và từ đó để cải tạo tốt hơn.
Kiên quyết công bằng và nhân văn là kim chỉ nam của các giám thị, cán bộ chiến sĩ tại Phú Sơn 4.
Như cách nói của Đại tá Lượng thì phạm nhân vào trại không phải là những đối tượng để trừng trị.
Mà họ cần được khẳng định phần người trong họ.
Đây mới là bức tường chắc chắn nhất giữ chân phạm nhân, giúp họ yên tâm cải tạo.
Bắt đầu từ niềm tin của mọi người.
Và phần thiện ở mỗi phạm nhân chính là nguồn khích lệ mạnh nhất.
Để họ vươn lên, cải tạo tốt, trở thành người có ích cho xã hội.